Thưa quý vị và các bạn, một người cha nuôi hai con đã khó, nhưng nuôi hai đứa con tật nguyền thì lại càng khó hơn.
Vậy mà trong suốt 4 năm qua, anh Đặng Hữu Nghị đã phải chịu nhiều khổ cực và điều tiếng để nuôi cháu Toàn 13 tuổi và cháu Tùng 9 tuổi.
Hai con trai của anh bị chứng bại não bẩm sinh, vẫn rất yêu thương cha mình, nhưng nhiều lúc vô thức đánh vào mặt cha hay tự đánh vào mình.
Nhịp sống đẹp hôm nay muốn gửi đến quý vị những tình cảm cao đẹp của một người cha.

Một người cha mà có hoàn cảnh khó khăn mà nuôi hai con tật nguyền như vậy thì một người đó cũng đầy nghị lực.
Nếu mà bản thân như mình thì chắc cũng khó khăn, mình cũng mệt mỏi lắm.
Em có nói cỡ nào người ta cũng không tin, là vì họ cứ nói em là đi bắt con người này, mượn con người khác.
Để mà đi làm kiếm lợi cho bản thân thôi.
Nhiều khi muốn gửi hai đứa vô trong trại mồ côi để mình đi kiếm sống riêng bản thân mình.
Nhưng mà không thể nào mà bỏ dứt được.
Ví dụ như đêm nào mà mình muốn đích thân bỏ đi á.
Thì đêm ngủ là toàn thấy đứa con nó ôm nó hun, rồi lúc đó là không thể nào em ngủ cho được.
Sự mà hiểu lầm ngoài xã hội. Bây giờ em cầu mong sao?
Từ nay trở đi thì em đi bán.
Cái sự hiểu lầm đó, người ta biết em nhiều thì người ta đừng có điện công an, đừng.
Có công an đừng có mời em về phường là em vui rồi.
Con thương cha, con ngoan thật nhiều.
Vừa cha lại giống con nhông nhông.
Lộc ca lộc ca lộc, lộc ca nhông nhông nhông.
Lọc cà lọc cà lọc, lọc cà nhong nhong nhong.
Lọc ca lọc ca lọc, lọc ca nhông nhông nhông cha làm con ngựa.
Khi vợ nó không có điều kiện để nuôi đứa thứ hai.
Thì giờ mình nghĩ bỏ đi như vậy nữa thì hầu như mình không còn cái lương tâm nữa.
Nói thiệt em buồn lắm, em nói nhiều mà hầu như không có ai hiểu được.
Nên chi thôi kệ.
Miễn sao mà mình sống thấy con vui cười, thấy con đùa giỡn vui.
Là trong tâm hồn.
Là cảm thấy.
Nó thoải mái, nó không có.
Nên chi á là một lần mà em buồn lên.
Và em cũng nói thiệt luôn, chắc không ai biết cái chiêu của em đâu.
Em mở nhạc lên cho thiệt là mạnh, em nhảy, em cười, em ca, em hát là nó sẽ.